Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh đã khuyến cáo người dân thực hiện 5 không: không giấu dịch, không mua bán vận chuyển lợn bệnh, lợn chết, không giết mổ, tiêu thụ thịt lợn bệnh, lợn chết, không vứt lợn chết ra môi trường, không sử dụng thức ăn dư thừa chưa qua xử lý nhiệt để nuôi lợn. Trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 3.917 hộ chăn nuôi, trong đó tập trung nhiều ở các địa phương như huyện Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh và huyện Nhà Bè với số lượng 275.125 con heo.
Hàng ngày, thành phố đã tiêu thụ khoảng 750 đến 800 tấn thịt heo. Do đó, nguy cơ dẫn đến lây lan bệnh dịch tả lợn châu Phi là rất lớn.
Chúng tôi đã tổ chức triển khai đối với cái kế hoạch hành động khẩn cấp của Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về công tác phòng chống.
Bệnh dịch tả heo châu Phi cho đến các quận huyện sở ngành. Đồng thời là chúng tôi cũng đã tổ chức mời các trang trại chăn nuôi quy mô lớn.
Cái cơ sở sản xuất giống heo của thành phố đến để chúng ta có phổ biến những cái nội dung về công tác phòng chống, những cái biện pháp an toàn sinh học phải triển khai.
Để phòng chống dịch, hiện nay thành phố đã tập trung vào 3 nhóm giải pháp chính: kiểm soát vận chuyển, kiểm soát tại các cơ sở giết mổ, kiểm soát tại các hộ chăn nuôi.
Trong đó, tuyên truyền vận động nâng cao nhận thức người chăn nuôi và người tiêu dùng.
Áp dụng các biện pháp an toàn sinh học cho đàn heo là rất cần thiết. Hướng dẫn những người chăn nuôi này phải thực hiện cái tiêu độc khử trùng hiện nay là ít nhất là một.
Phải thực hiện tiêu độc khử trùng là từ 2 đến 3 lần. Ở lối ra vào cái chuồng chúng ta phải có rắc vôi để mà hạn chế cái việc mà xâm nhiễm của mầm bệnh, đồng thời là việc mà sử dụng cái thức ăn, rồi cái hạn chế tiếp xúc của người lạ vào. Rồi đối với những cái trang trại này thì chúng ta cũng yêu cầu họ là trong cái giai đoạn mà dịch bệnh như thế này thì tạm thời là không có gây đàn nuôi mới. Thành phố đang tiêu thụ nhiều nguồn động vật, nhất là heo và thịt heo từ nhiều nơi.
Vì vậy, cần kiểm soát nguồn heo và thịt heo hết sức quan trọng tại các cửa ngõ vào thành phố.
Ngoài ra, các địa phương cần có biện pháp xử lý triệt để các lò giết mổ trên địa bàn các tỉnh lân cận.